Vừa qua, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, trưởng ban chỉ đạo điều hành giá.
Đề nghị kiểm soát lạm phát năm 2019 ở mức 3,3 đến 3,9%, lạm phát cơ bản ở mức 1,6.
Điều hành giá đối với một số mặt hàng quan trọng thiết yếu.
Phải theo nguyên tắc công khai minh bạch với các kịch bản giá phù hợp.
Đối với lạm phát năm 2019, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị kiểm soát lạm phát.
Ở mức 3,3 đến 3,9%, lạm phát cơ bản ở mức 1,6 đến 1,8%. Trong quý 1 năm 2000.
Phó Thủ tướng đề nghị các bộ ngành địa phương cần bình ổn cung cầu hàng hóa.
Tuyệt đối không để thiếu hàng sốt giá.
Đặc biệt ở vùng sâu, vùng xa, vùng thiên tai bão lũ.
Việc điều hành giá những tháng đầu năm cần hết sức thận trọng.
Hạn chế điều chỉnh tăng giá để đảm bảo dư địa điều hành cho CPI cả năm.
Bên cạnh đó, việc điều chỉnh giá các mặt hàng do nhà nước quản lý.
Nên tách ra các đợt và điều chỉnh trùng hoặc sau các tháng của năm trước đã điều chỉnh.
Để số liệu so với cùng kỳ không tăng cao.
Nên tận dụng các tháng có CPI tăng thấp để điều chỉnh giá các mặt hàng do nhà nước quản lý.
Nhằm hạn chế lạm phát kỳ vọng.
Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành thông tư số 412018 TTNHNN.
Sửa đổi bổ sung một số điều của thông tư số 19/2016 quy định về hoạt động thẻ ngân hàng.
Theo đó, thông tư bổ sung quy định tiêu chuẩn cơ sở về thẻ chip nội địa.
Là bộ tiêu chuẩn cơ sở của Ngân hàng Nhà nước.
Về các yêu cầu kỹ thuật thẻ thanh toán nội địa công nghệ chip tiếp xúc tại Việt Nam.
Và yêu cầu kỹ thuật thẻ thanh toán nội địa công nghệ chip không tiếp xúc tại Việt Nam.
Đến ngày 31 tháng 12 năm 2019, có ít nhất 30% và đến ngày 31 tháng 12 năm 2020, có ít nhất 60% số thẻ có pin.
Do Ngân hàng Nhà nước cấp đang được lưu hành của tổ chức phát tín dụng tuân thủ tiêu chuẩn cơ sở.
Về thẻ chip nội địa, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu.
Trong thời gian chuyển đổi của tổ chức phát hành thẻ.
Tổ chức thanh toán thẻ phải đảm bảo hoạt động thẻ diễn ra liên tục.
Ổn định, an toàn và bảo đảm quyền lợi hợp pháp của chủ thẻ.
Chính phủ Hàn Quốc đã quyết định mức viện trợ phát triển chính thức ODA trong năm nay là 3.200,3 tỷ won.
Tương đương với 2,85 tỷ đô la Mỹ, tăng khoảng 5% so với năm ngoái.
Theo đó, 41 cơ quan nhà nước Hàn Quốc sẽ triển khai 1.404 dự án ODA.
Theo kế hoạch được thông qua trong năm nay, chính phủ Hàn Quốc sẽ dành 81,8 tỷ won.
Cho các dự án cứu trợ khẩn cấp hỗ trợ nhân đạo của Bộ Ngoại giao.
1,4 tỷ won cho dự án phái cử đoàn tình nguyện chương trình Bạn bè thế giới.
Của Cơ quan Hợp tác Quốc tế Hàn Quốc KOICA.
Tỷ won cho dự án viện trợ lương thực cho các nước đang phát triển của Bộ Nông lâm.
Công nghiệp chăn nuôi và lương thực.
Đặc biệt trong năm nay, chính phủ Hàn Quốc tăng cường hỗ trợ nhân đạo cho các tầng lớp yếu thế.
Như người tị nạn, trẻ em, với tổng ngân sách ODA là 143,2 tỷ won.
Đồng thời mở rộng các dự án ODA liên quan tới chính sách hướng Nam mới.
Hướng Bắc mới, chính sách làm việc của chính phủ.
Chính phủ Singapore sẽ giải ngân 75 triệu đô la Singapore.
Xấp xỉ 58 triệu đô la Mỹ từ tháng 2 năm 2000.
Nhằm giúp các công ty gây quỹ trên thị trường chứng khoán.
Cũng như các nghiên cứu về thị trường vốn.
Động thái này được cho là để thực hiện mục tiêu đưa đảo quốc sư tử.
Trở thành một trung tâm tài chính doanh nghiệp trong khu vực cũng như trên thế giới.
Khoản tài trợ trên sẽ kéo dài trong 3 năm, được rót vào các sáng kiến bao gồm.
Trợ cấp niêm yết tới 70% chi phí cho đợt chào bán công khai lần đầu tại thị trường chứng khoán.
Các công ty tùy theo lĩnh vực kinh doanh và quy mô vốn hóa.
Đủ điều kiện sẽ nhận được các mức hỗ trợ khác nhau.
Với giá trị tối đa lên tới 1 triệu đô la Singapore.
Khoản tài trợ này cũng được kỳ vọng sẽ giúp củng cố vị trí của Singapore.
Như là một trung tâm tại châu Á cho các doanh nghiệp đang tìm kiếm nguồn tài năng tăng trưởng. Dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự chỉ đạo kịp thời sát sao của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ, toàn ngành.
Ra trong năm 2018. Sau đây là 10 sự kiện nổi bật của ngành tài chính trong năm 2018. Mời quý vị cùng theo dõi. Tích cực hoàn thiện hệ thống pháp luật tài chính, góp phần hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa. Trong năm 2018, Bộ Tài chính đã trình Quốc hội cho ý kiến dự án luật quản lý thuế sửa đổi và triển khai xây dựng dự án luật chứng khoán sửa đổi. Đã trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội ban hành hai nghị quyết về chính sách tài chính, trình Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ ban hành 48 đề án, ban hành theo thẩm quyền 130 thông tư. Bên cạnh đó, luật
Chính sách tài chính, hai tổ chức xếp hạng tín nhiệm uy tín trên thế giới là Fitch và Moody's đã nâng hạng tín nhiệm quốc gia của Việt Nam lên một bậc, qua đó cải thiện năng lực cạnh tranh của nền kinh tế, góp phần thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài vào Việt Nam. Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ tài chính ngân sách nhà nước năm 2018, góp phần quan trọng thực hiện thành công các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của đất nước. Tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2018, thu ngân sách nhà nước vượt 7,8% dự toán.
Đạt tỷ lệ động viên so với GDP khoảng 25,7%, trong đó thuế phí đạt trên 21.
Qua đó đảm bảo các nhiệm vụ chi và có thêm nguồn để xử lý các nhu cầu quan trọng, cấp thiết phát sinh.
Công tác quản lý điều hành chi ngân sách nhà nước bảo đảm chặt chẽ, tiết kiệm.
Tăng cường kỷ cương kỷ luật tài chính, quản lý nợ công diễn biến tích cực.
Tiếp tục tái cơ cấu nợ công theo hướng kéo dài thời hạn, giảm chi phí vay.
An ninh tài chính quốc gia được đảm bảo, kiểm soát chặt chẽ nợ công.
Tăng cường các công cụ và biện pháp quản lý rủi ro đối với nợ công đã được xây dựng phù hợp.
Và tiệm cận với thông lệ quốc tế, đảm bảo các giới hạn an toàn nợ công đã được Quốc hội quyết định.
Bộ Tài chính giữ vững vị trí top đầu các bộ ngành về cải cách hành chính.
Tháng 5 năm 2018, Ban chỉ đạo cải cách hành chính của Chính phủ công bố bảng xếp hạng.
Chỉ số cải cách hành chính năm 2017. Theo đó, Bộ Tài chính xếp hạng thứ 3 trong số 19 bộ.
Cơ quan ngang bộ và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Với số điểm 84,42% cùng nhiều chỉ số thành phần tích cực.
Trong năm 2018, Bộ Tài chính cũng đã trình Chính phủ ban hành Nghị định số 151/2018 NĐ-CP.
Sửa đổi bổ sung một số nghị định quy định về điều kiện đầu tư kinh doanh.
Thuộc phạm vi quản lý nhà nước của Bộ Tài chính, trong đó cắt giảm đơn giản hóa 117 điều kiện kinh doanh.
Thuộc 14 ngành nghề trong phạm vi quản lý nhà nước của Bộ Tài chính.
Thực hiện sắp xếp tổ chức bộ máy ngành tài chính.
Tinh gọn hiệu quả. Thực hiện nghị quyết 18 và 19 của Bộ Chính trị.
Toàn ngành tài chính đã tập trung kiện toàn, đổi mới và sắp xếp bộ máy tổ chức theo hướng.
Tinh gọn, hiệu quả. Năm 2018, Bộ Tài chính đã thực hiện cắt giảm 536 đầu mối.
Cũng như tinh giản được 601 biên chế, đạt 112% kế hoạch tinh giản biên chế theo đề án.
Ngoài ra đã cắt giảm 20% đơn vị sự nghiệp công lập so với năm 2017.
Cùng với đó, Bộ Tài chính đã thực hiện cắt giảm 3.488 chỉ tiêu biên chế.
Giảm gần 4,7% so với biên chế được giao năm 2015.
Bộ Tài chính 6 năm liên tiếp giữ vị trí số 1 bảng xếp hạng Việt Nam ICT Index 2018.
Và nhận giải thưởng Associo Outstanding User Organization 2015.
Theo báo cáo chỉ số sẵn sàng cho phát triển và ứng dụng công nghệ thông tin Việt Nam.
Việt Nam ICT Index 2018 được công bố trong tháng 8 năm 2018, Bộ Tài chính tiếp tục đứng.
Ở vị trí số 1 với chỉ số ICT Index 0,9263.
Bộ Tài chính cũng là cơ quan đầu tiên trong bộ máy chính phủ Việt Nam nhận được giải thưởng quốc tế.
Chủ động trong công tác quản lý bình ổn giá cả thị trường.
Góp phần kiểm soát lạm phát năm 2018 đạt mục tiêu Quốc hội, Chính phủ đề ra.
Bộ Tài chính đã phối hợp với các bộ ngành bám sát tín hiệu thị trường.
Phối hợp một cách linh hoạt, hiệu quả để chủ động có phương án điều chỉnh giá phù hợp.
Kịp thời tham mưu cho Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, trưởng ban chỉ đạo điều hành giá.
Trong những lúc mặt bằng giá có các biến động bất thường.
Công tác quản lý điều hành giá đảm bảo tính công khai minh bạch.
Chú trọng và đẩy mạnh công tác tổng hợp phân tích dự báo giá cả thị trường.
Làm cơ sở cho việc dự báo diễn biến CPI cụ thể, chi tiết.
Qua đó xây dựng kịch bản điều hành giá phù hợp sát với diễn biến thực tế trong từng thời điểm.
Từng thời kỳ, kết quả lạm phát năm 2018 ở mức bình quân cả năm là 3,5.
Đạt chỉ tiêu Quốc hội đề ra dưới 4% và cung cầu hàng hóa trên thị trường được đảm bảo.
Triển khai hiệu quả công tác quản lý ngân quỹ nhà nước và huy động vốn đã tiết kiệm chi phí vay.
Góp phần ổn định mặt bằng lãi suất, phát triển thị trường trái phiếu chính phủ.
Và hỗ trợ chính sách tiền tệ của Ngân hàng Nhà nước.
Với việc sử dụng ngân quỹ nhà nước cho ngân sách trung ương vay thay cho phát hành trái phiếu chính phủ ra thị trường.
Đã tiết kiệm được gần 1.600 tỷ đồng chi phí lãi năm 2019 của ngân sách nhà nước.
Nếu so với năm 2017, chi phí vay năm 2018 giảm, giúp tiết kiệm cho ngân sách nhà nước gần 2.500 tỷ đồng trả lãi hàng năm.
Các chỉ tiêu cơ bản về huy động vốn đạt được như sau.
Kỳ hạn phát hành bình quân 12,69 năm, lãi suất phát hành bình quân giảm mạnh còn 4,71%.
Góp phần tích cực trong việc tái cơ cấu nợ công theo hướng an toàn, bền vững.
Thị trường tài chính, thị trường chứng khoán phát triển tốc độ cao, ổn định, thúc đẩy đầu tư gián tiếp thông qua thị trường chứng khoán.
Năm 2018 cũng là năm chỉ số VN Index có lúc đã đạt đỉnh 1.204,33 điểm.
Tính đến ngày 28 tháng 12 năm 2018, mức vốn hóa thị trường cổ phiếu đạt 3,9 triệu tỷ đồng.
Tăng 12,7% so với cuối năm 2017, tương đương 79% GDP.
Năm 2017 và tương đương với 72% GDP năm 2018, vượt chỉ tiêu đặt ra trong chiến lược phát triển thị trường chứng khoán đến năm 2020.
Thị trường chứng khoán Việt Nam dần trở thành kênh dẫn vốn quan trọng cho nền kinh tế.
Tổ chức thành công hội nghị và tạo bước chuyển căn bản thúc đẩy cơ chế một cửa quốc gia, một cửa ASEAN và tạo thuận lợi thương mại.
Kết quả triển khai cơ chế một cửa quốc gia và cơ chế một cửa ASEAN kể từ sau khi tổ chức thành công hội nghị diễn ra ngày 26 tháng 7 năm 2000.
Nêu trên cho thấy quyết tâm mạnh mẽ của Thủ tướng và các lãnh đạo chính phủ đã được các bộ ngành chuyển hóa thành những hành động cụ thể.
Quyết liệt với nhiều giải pháp đồng bộ hiệu quả được thực hiện.
Điều này sẽ tạo nền tảng vững chắc để đạt được những mục tiêu đề ra tại quyết định số 1254/2018 QĐ-TTg ngày 26 tháng 9 năm 2018 của Thủ tướng Chính phủ trong thời gian tới.
Chi phí tuân thủ thực hiện các thủ tục hành chính về thuế xếp thứ nhất và chi phí tuân thủ thực hiện các thủ tục hành chính về hải quan xếp thứ ba.
Trong 8 thủ tục hành chính được đánh giá.
Theo kết quả xếp hạng chỉ số đánh giá chi phí tuân thủ thủ tục hành chính năm 2018.
APCI 2018 của Hội đồng Tư vấn Cải cách Thủ tục Hành chính của Thủ tướng Chính phủ.
Chi phí tuân thủ các thủ tục hành chính về thuế là thấp nhất trong 8 nhóm thủ tục được đánh giá.
Với chi phí tuân thủ chỉ 73,7 nghìn đồng, tương đương với 0,58% chi phí tuân thủ trung bình của 8 thủ tục hành chính được khảo sát.
Và 0,1% chi phí tuân thủ của nhóm cao nhất.
Các diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ. Thì cái này cũng là bài ca muôn thuở thôi.
Nhưng mà chúng tôi muốn nói cái ý là ngành tài chính thực thi pháp luật nghiêm là một cái yêu cầu đặt ra.
Cho các ngành khác học tập nêu theo.
Với năm 2019, Thủ tướng Chính phủ cho rằng Bộ Tài chính phải đi đầu trong thực hiện phương châm hành động của Chính phủ.
Với nỗ lực cao nhất, quyết tâm lớn nhất để có sự chuyển biến thực sự.
Theo đó, ngành tài chính phải có giải pháp đồng bộ để tạo.
Không gian tài khóa lớn hơn, có nhiều nguồn lực hơn để điều hành chủ động, linh hoạt hơn.
Tiếp tục hoàn thiện cơ chế chính sách theo hướng tăng tỷ trọng thu nội địa, tăng chi đầu tư.
Giảm chi thường xuyên, giảm bội chi, hướng đến cân bằng ngân sách trong 5 đến 10 năm tới.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng.
Phòng phóng sự phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.